Từ tin báo tố giác tội phạm của người dân, Công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội đã điều tra làm rõ, tạm giữ đối tượng Nguyễn Danh Phan trú tại huyện Ba Vì, Hà Nội, đang thuê trọ tại thị xã Sơn Tây về hành vi cướp giật tài sản. Phan đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp trên địa bàn.
Thấy phụ nữ đi một mình trên đường, Nguyễn Danh Phan đã điều khiển xe máy áp sát, giật dây chuyền vàng trên cổ người phụ nữ rồi bỏ chạy.
Thậm chí, ngay cả khi phụ nữ đứng trước cửa nhà, Phan cũng không ngần ngại đi xe máy với tốc độ lớn, sát vào nạn nhân và cướp tài sản. Em có chuẩn bị khẩu trang với áo chống nắng với xe máy để đi hành vi cướp giật. Có để thấy người phụ nữ nào có sơ hở để em cướp giật. Tài sản em tuần tới là cái dây chuyền vàng. Số tiền của em cướp giật được một phần là nợ, một phần là để đưa người yêu.
Vì túng quẫn nên hành vi cướp giật tài sản của đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Với nhiều nạn nhân, khi đến cơ quan công an trình báo vẫn còn chưa hết lo sợ.
Tuy nhiên, qua vụ án này cũng cho thấy ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Rất là nhanh, bạn ấy nhằng cái xong rồi bạn ấy phóng xe với tốc độ rất là cao. Ý kiểu cũng run và rất là hoảng sợ thì cũng chẳng nghĩ được ra cái gì nữa.
May mắn là em cũng đi với tốc độ chậm nữa.
Chứ nếu mà đi tốc độ nhanh thì chắc là cũng giật mình thì cũng sợ mà ngã xuống thì cũng rất là mệt.
Xác định tội phạm liên quan đến cướp, cướp giật tài sản sẽ có những diễn biến phức tạp.
Công an thị xã Sơn Tây đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn thị xã thì trong thời gian vừa qua không xảy ra.
Những cái vụ án gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Chúng tôi có xảy ra một vụ cướp tài sản.
Thì đã chủ động điều tra khám phá, bắt giữ và xử lý ngay.
Thế còn thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Sơn Tây có xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Thế thì khi xác định, khi xảy ra thì chúng tôi xác định rằng là phải tập trung điều tra để xử lý bằng được.
Kiên quyết không để cho người dân cảm thấy hoang mang, lo lắng và cảm thấy là có vấn đề gì đó bất.
An ở trên địa bàn thị xã Sơn Tây về an ninh trật tự.
Cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.